Công ty Cổ phần Điện nước An Giang và nhà thầu Kumho Hàn Quốc đã tổ chức lễ khánh thành công trình hệ thống thoát nước và xử lý nước thải của thành phố Long Xuyên.
Dự án này được chính phủ Hàn Quốc tài trợ thông qua Ngân hàng xuất nhập khẩu Hàn Quốc.
Tổng vốn đầu tư cho công trình là 65,602 triệu đô la Mỹ, tương đương khoảng 1.344,8.
Tỷ đồng, trong đó vốn vay ODA từ chính phủ Hàn Quốc là 46 triệu đô la Mỹ, vốn đối ứng của chính phủ Việt Nam là 19,602 triệu đô la Mỹ.
Công trình áp dụng công nghệ mương oxy hóa tiên tiến hiện đại, bảo đảm thích hợp với mọi loại nước thải.
Hệ thống thoát nước và xử lý nước thải thành phố Long Xuyên có công suất 30.000 m khối một ngày đêm.
Đấu nối thu gom nước thải trực tiếp được 2.566 hộ và đấu nối gián tiếp 313 hố ga tách dòng thu nước thải của 5.781 hộ.
Qua 6 tháng vận hành chạy thử, lượng nước thải thu gom đạt khoảng 30% công suất thiết kế.
Mẫu nước tại hai nhà máy nước được Trung tâm Quan trắc và Kỹ thuật Tài nguyên Môi trường tỉnh kiểm nghiệm đạt loại A.
Đây là công trình có ý nghĩa hết sức quan trọng trong cải thiện môi trường sống của thành phố Long Xuyên.
Góp phần giảm ô nhiễm môi trường, giảm bệnh tật, tạo điều kiện sống tốt hơn cho người dân.